Theo chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Hội nghị Thủ tướng với doanh nghiệp năm 2017 với chủ đề.
Đồng hành cùng doanh nghiệp sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 5 tới đây tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Đây là thông báo của Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Lê Mạnh Hà.
Tại buổi họp báo thông tin về hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp năm 2019.
Đây là lần thứ hai Thủ tướng Chính phủ đối thoại với doanh nghiệp kể từ sau hội nghị Thủ tướng với doanh nghiệp lần thứ nhất.
Tổ chức vào năm 2016, số doanh nghiệp thành lập mới đã đạt mức kỷ lục.
Theo công bố của Tổng cục Thống kê, số doanh nghiệp thành lập mới cả nước năm 2016 đạt 110.000 doanh nghiệp.
Cao nhất từ trước tới nay, tăng 16,2% so với năm 2015.
Những vùng có tốc độ tăng doanh nghiệp thành lập mới cao so với cả nước năm hai nghìn mười tám.
Gồm Trung Du và miền núi phía Bắc, đồng bằng sông Hồng, Đông Nam Bộ.
Hội nghị sẽ đánh giá việc thực hiện nghị quyết 35, các hiệp hội doanh nghiệp, doanh nghiệp hiến kế.
Kiến nghị các bộ ngành địa phương trao đổi, thảo luận với doanh nghiệp để giải quyết vướng mắc, kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ sẽ kết luận hội nghị.
Sau hội nghị, Thủ tướng có chỉ thị cụ thể để các cơ quan nhà nước thực hiện.
Hội nghị được tổ chức theo hai hình thức gồm trực tiếp và trực tuyến.
Dự kiến khoảng 2.000 đại biểu, gấp 4 lần năm 2016 sẽ trực tiếp tham dự hội nghị.
Trong đó khối doanh nghiệp dân doanh khoảng 1.500 đại biểu cùng các đại biểu từ khối doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp đã cổ phần hóa.
Một số sứ quán và các định chế tài chính lớn, các cơ quan nhà nước, các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Tham dự hội nghị qua hình thức trực tuyến có lãnh đạo 63 tỉnh thành phố.
Cùng các đại biểu doanh nghiệp với số lượng 50 đến 100 người mỗi điểm cầu.
Hội nghị cũng sẽ được truyền hình trực tiếp trên cổng thông tin điện tử chính phủ.
Ngay sau hội nghị, trong cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ và các phó thủ tướng Chính phủ.
Sẽ họp với các bộ, ngành, cơ quan để xem xét, xử lý kiến nghị của doanh nghiệp.
Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và VCCI đồng chủ trì họp báo về hội nghị.